Thưa quý vị, đã là việc làm thường xuyên vào những ngày cuối tuần, đoàn viên thanh niên trên các đảo thuộc huyện đảo Trường Sa lại chung tay dọn dẹp vệ sinh trên đảo và thu gom rác thải dọc bờ biển.
Đó là những hành động thiết thực trong mục tiêu xây dựng Trường Sa xanh sạch đẹp và bảo vệ môi trường hệ sinh thái biển, chống lại sự biến đổi khí hậu toàn cầu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Tại các đảo trên huyện đảo Trường Sa đều có hoạt động dọn dẹp, vệ sinh môi trường vào hai buổi sáng và chiều hàng ngày của đoàn viên thanh niên và cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là hoạt động thu gom rác thải, hưởng ứng phong trào "Hãy làm sạch biển".
Để có được bãi biển sạch sẽ như vậy là nỗ lực rất lớn của đoàn viên thanh niên và cán bộ chiến sĩ trên toàn huyện đảo.
Thực hiện cái phong trào đó thì quân chủng nói chung.
Và vùng 4 nói riêng thì cũng đã có nhiều cái hoạt động thiết thực và đặc biệt là cán bộ chiến sĩ trên đảo Trường Sa đã thực hiện tốt cái nội dung mà hãy chung tay làm sạch biển.
Cụ thể thì để cái môi trường trong sạch và có những hàng cây xanh tươi như thế này thì cũng là cái sự đóng góp rất lớn, cái sự nỗ lực rất lớn của cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên của đảo.
Đoàn viên thanh niên và cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực như thường xuyên dọn dẹp, thu gom rác thải trên biển.
Theo đó, vào ngày cuối tuần, đoàn viên thanh niên tổ chức một ngày đi thu gom các loại rác thải.
Thông qua những hoạt động này, không chỉ góp phần làm sạch môi trường biển mà còn tạo cảnh quan xanh, sạch, đẹp, hạn chế các loại dịch bệnh phát sinh.
Đồng thời cũng để giáo dục ý thức bảo vệ môi trường nói chung và môi trường biển đảo cho đoàn viên thanh niên và cán bộ chiến sĩ cũng như nhân dân trên các đảo.
Thường xuyên ra dọn dẹp khu vực biển, làm sạch môi trường biển để giữ cho môi trường cảnh quan lúc nào cũng xanh sạch đẹp. Và hành động này cũng góp phần đưa những hình ảnh bảo vệ môi trường và lan tỏa đến những người trẻ về việc giữ gìn vệ sinh môi trường, ngăn chặn các hiện tượng do ô nhiễm môi trường gây nên và giúp bảo vệ những hệ sinh thái biển.
Với cán bộ chiến sĩ tại Trường Sa thì đảo là nhà, biển là quê hương nên việc giữ gìn, bảo vệ môi trường biển cũng là trách nhiệm của mỗi người.
Từng hành động nhỏ như thế sẽ góp phần giáo dục, nâng cao nhận thức, trách nhiệm của mỗi cán bộ, chiến sĩ, đoàn viên thanh niên trong việc chung tay bảo vệ môi trường biển.
Góp phần xây dựng cảnh quan môi trường đơn vị chính quy, xanh, sạch, đẹp.
Chính từ những cố gắng của đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên các đảo mà Trường Sa từ một quần đảo không có sẵn các điều kiện tự nhiên thích hợp cho bất kỳ sự sống nào.
Nhưng giờ đây, cây xanh ở các đảo đều đã trưởng thành và đầy sức sống trong nắng gió của Biển Đông.
Bất cứ ai có cơ hội tới Trường Sa hôm nay đều có cảm giác như đi giữa một vùng quê Việt Nam yên bình, những đảo nổi, đảo chìm tưởng xa xôi mà vô cùng gần gũi.
Đảo là nhà, biển là quê hương, xây dựng đảo mạnh về phòng thủ, đẹp về cảnh quan và môi trường.
Đó không chỉ là những câu khẩu hiệu khô khan mà thực tế bất cứ ai có cơ hội được đặt chân đến Trường Sa thì ấn tượng đầu tiên là những bờ cát mịn, những bãi san hô nhìn thấy đáy và màu xanh đầy sức sống của cây xanh, hoa trái.
Chúng tôi luôn luôn xác định tốt trách nhiệm, đồng thời là giáo dục cho cán bộ đoàn viên thanh niên của liên chi đoàn.
Là phải luôn luôn nêu cao ý thức là bảo vệ môi trường sống của mình, phải làm cho biển của mình, đảo của mình là luôn luôn sạch, luôn luôn đẹp.
Thì muốn làm được điều đó là cán bộ đoàn viên thanh niên là phải có ý thức tốt, cái ý thức trong con người là cái quan trọng hơn cả.
Trường Sa hôm nay được phủ kín một màu xanh của nhiều loại cây khác nhau, khiến cho nhiều người phải ngỡ ngàng trước sự thay đổi ấy.
Các thế hệ đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ đến làm việc trên đảo.
Đã góp công sức xây dựng hòn đảo nhỏ trở nên ngày một xanh, sạch, đẹp hơn.
Xác định trách nhiệm của mình là gìn giữ môi trường, dù là nơi đất liền hay hải đảo xa xôi, họ cũng đang cùng nhau chung tay với quyết tâm giữ cho huyện đảo mãi tươi đẹp.
Có được cái ngày hôm nay đó là cái sự đóng góp rất lớn của cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên và của các cái thế hệ.
Có ý thức rất là lớn về cái giữ gìn.
Môi trường biển nói chung và góp phần cho cái giữ gìn cho cái chống biến đổi khí hậu hiện nay trên toàn cầu.
Thì đó cũng là cái sự đóng góp nhỏ của cán bộ chiến sĩ trên đảo để góp phần hãy làm sạch biển.
Ở huyện đảo Trường Sa, vấn đề môi trường được các bộ, chiến sĩ hết sức quan tâm.
Sau những giờ huấn luyện, chắc tay súng tuần tra bảo vệ biển đảo quê hương, cán bộ chiến sĩ tại quần đảo Trường Sa lại nhặt rác làm sạch biển.
Mỗi đoàn viên thanh niên và cán bộ chiến sĩ luôn tự giác có ý thức bảo vệ hệ sinh thái biển để Trường Sa luôn là ngôi nhà vững chắc giữa trùng khơi của Tổ quốc.